các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để đón một số lượng lớn học sinh đến trường trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp là áp lực không nhỏ đối với các trường trung học ở tp hcm.
Tuy nhiên, để đảm bảo phòng dịch tốt nhất, mỗi trường đều chủ động có những phương án tổ chức dạy và học phù hợp với điều kiện của nhà trường.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, mỗi lớp chỉ 30 em nên không thực hiện việc chia lớp.
Trường tổ chức giảng dạy theo quy định cấp độ dịch của thành phố, tức các em sẽ đi học từ thứ hai đến thứ bảy, mỗi ngày 3 đến 4 tiết, tùy khối lớp.
Trong đó lớp 12 sẽ học 24 tiết trực tiếp một tuần, khối 10 và 11 là 18 tiết một tuần, số tiết còn lại sẽ học trực tuyến.
Sau mỗi buổi học, trường sẽ tổng vệ sinh các phòng học.
Còn tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Chí Thanh, quận 5, do có đến gần 2.000 học sinh nên công tác tổ chức dạy và học sẽ áp lực hơn.
Cụ thể, theo hiệu trưởng Hoàng Sơn Hải, trường bố trí 4 cổng ra vào trường để học sinh đảm bảo giãn cách.
Vì mỗi lớp đến 40 học sinh, các lớp sẽ kê bàn ghế sát ra cả hành lang.
Sao cho học sinh vẫn theo dõi tiết học tốt.
Trường sẽ bố trí mỗi khối học một buổi khác nhau với 24 tiết một tuần, 8 tiết còn lại học online.
Riêng với các trường ngoài công lập, công tác chuẩn bị và tổ chức dạy học cho học sinh nội trú.
Lẫn ngoại trú cũng được các trường chuẩn bị kỹ lưỡng.
Như với hệ thống trường trung học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Ngô Thời Nhiệm.
Bà Phạm Thị Thúy Vĩnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị cho hay.
Hệ thống trường có hơn 2.000 học sinh sẽ đi học trở lại, trong đó có 700 đến 800 em ở nội trú.